Đồng thời phải bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 122 triệu đồng.
Riêng Trần Hà Bảo Toàn phạm tội nhưng chưa gây hậu quả nghiêm trọng nên bị tuyên 1 năm 6 tháng tù cho hưởng án treo.